Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, kể từ ngày bị bắt tạm giam cho đến khi y án còn 7 tháng nữa.
Bà Nguyễn Phương Hằng sẽ hết hạn phạt tù theo bản án mà Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên trước đó. Vậy liệu rằng bà Nguyễn Phương Hằng có thể được xem xét?
Giảm nhẹ mức hình phạt hay không? Cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Luật sư Nguyễn Văn Nam, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt CEO Đại Nam Nguyễn Phương Hằng 2 năm 9 tháng tù.
Thực tế, bà Phương Hằng bị tạm giam vào ngày 24 tháng 3 năm 2022.
Tính từ ngày bị bắt tạm giam đến nay, 18 tháng 5 năm 2024.
Bà Hằng đã chấp hành được 2 năm 53 ngày. Như vậy, Nguyễn Phương Hằng còn phải chấp hành.
Bản án trên đến ngày 24 tháng 12 năm 2024.
Tháng 4 ngày nữa mới hết thời gian phạt tù.
Tuy nhiên, theo quy định tại Điều 63 Bộ Luật Hình sự năm 2015 sửa đổi, bổ sung 2017.
Người bị kết án phạt tù nếu đã chấp hành hình phạt được một thời gian nhất định.
Có nhiều tiến bộ và đã bồi thường được một phần nghĩa vụ dân sự.
Theo đề nghị của cơ quan thi hành hình sự có thẩm quyền.
Tòa án có thể quyết định giảm thời hạn chấp hành hình phạt đã tuyên.
Một người có thể được giảm nhiều lần, nhưng phải đảm bảo chấp hành được 1/2 mức hình phạt.
Cụ thể, nội dung này được hướng dẫn chi tiết tại Điều 66 Bộ Luật Hình sự 2015 sửa đổi.
Bổ sung 2017 và điều 2 Nghị quyết số 01.
NQHDTP ngày 24 tháng 4 năm 2018 của Tòa án Nhân dân tối cao gồm các điều kiện.
Đã được giảm thời hạn chấp hành án phạt tù, phạm tội nhiều lần, có nhiều tiến bộ.
Có ý thức cải tạo tốt thể hiện ở việc chấp hành tốt nội quy trại giam.
Trại tạm giam, nhà tạm giữ tích cực học tập, lao động cải tạo.
Và phải có đủ kỳ xếp loại chấp hành án phạt tù từ khá trở lên.
Theo quy định của pháp luật về thi hành án hình sự.
Có nơi cư trú rõ ràng, đã chấp hành xong hình phạt bổ sung là hình phạt tiền.
Án phí và nghĩa vụ bồi thường thiệt hại, đã chấp hành được ít nhất 1/2 mức phạt tù.
Có thời hạn, không thuộc các trường hợp cấm tha tù trước thời hạn như nhóm tội phạm.
Xâm phạm an ninh quốc gia, phá hoại hòa bình, xâm phạm tính mạng, sức khỏe con người.
Như vậy, theo các quy định này, bà Phương Hằng hoàn toàn có thể được các cơ quan.
Tiến hành tố tụng có thẩm quyền xem xét giảm nhẹ mức hình phạt.
Nhưng tối thiểu phải chấp hành 1/2 mức hình phạt đã tuyên là 1 năm 4 tháng 15 ngày.
Tổng 500 ngày. Thực tế, Phương Hằng đã chấp hành hình phạt tù được 2 năm 53 ngày.
Và khi nào Phương Hằng được tha tù trước thời hạn, chỉ có Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Mới có thẩm quyền quy định.
Mặc dù không kháng cáo, nhưng bị cáo Nguyễn Phương Hằng vẫn được hội đồng xét xử xem xét.
Tuyên giảm án tù giam từ 3 năm xuống còn 2 năm 9 tháng tù do có tình tiết giảm nhẹ mới.
Vậy lý do vì sao? Tiếp tục cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Ngày 4 tháng 4 năm 2024, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử phúc thẩm.
Vụ án Nguyễn Phương Hằng, 53 tuổi, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Phiên tòa mở ra do có kháng cáo của các bị cáo Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật.
Giảng viên trường Đại học Luật Tp Hcm, Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông.
Công ty Cổ phần Đại Nam, Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Và Lê Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Là người duy nhất không kháng cáo. Tuy nhiên, bị cáo vẫn được hội đồng xét xử.
Xem xét tuyên giảm án tù giam từ 3 năm xuống còn 2 năm 9 tháng tù.
Lý do bị cáo Nguyễn Phương Hằng được xem xét giảm án là do có tình tiết giảm nhẹ mới.
Theo đó, trong phần tranh luận, luật sư Hồ Nguyên Lễ, người bào chữa cho bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Trong phiên tòa sơ thẩm cho biết, bị cáo Nguyễn Phương Hằng đã tác động gia đình.
Nộp toàn bộ số tiền 26,5 triệu đồng để khắc phục hậu quả vụ án và phí xét xử sơ thẩm.
Tình tiết này được quy định trong Điều 357 Bộ Luật Hình sự 2015 và được hội đồng xét xử chấp thuận.
Làm cơ sở giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Bị cáo Nguyễn Phương Hằng bị bắt từ ngày 24 tháng 3 năm 2022.
Theo phán quyết mới của tòa án, bị cáo Nguyễn Phương Hằng còn phải thi hành án thêm gần 9 tháng tù nữa.
Tòa còn giảm án cho 4 bị cáo trong vụ án, giảm cho Đặng Anh Quân từ 2 năm 6 tháng tù xuống còn 2 năm tù.
Bị tạm giam từ ngày 24 tháng 2 năm 2000.
Các bị cáo Huỳnh Công Tân, Nguyễn Thị Mai Nhi và Lê Thị Thu Hà cũng được tuyên giảm án.
Từ 1 năm 6 tháng xuống còn 1 năm tù.
Thời hạn tù tính từ ngày chấp hành án. Về kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt và hưởng án treo.
Tòa phúc thẩm cho rằng các bị cáo đã nộp tiền khắc phục hậu quả và án phí.
Đây được xem là tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm dân sự mới.
Ngoài ra, tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo Đặng Anh Quân cũng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Ăn năn hối cải, từ đó tòa tuyên phạt các bị cáo mức án vừa nêu.
Đồng thời, tòa bác kháng cáo của hai người liên quan trong vụ án là Đặng Thị Hàn Ni và bà Đinh Thị Lan.
Liên quan đến kháng cáo của bà Đặng Thị Hàn Ni về việc xem xét vai trò của ông Huỳnh Uy Dũng, chồng của bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Theo hội đồng xét xử, quá trình giải quyết sơ thẩm, tòa án đã trả điều tra làm rõ vai trò đồng phạm của ông Huỳnh Uy Dũng.
Tài liệu điều tra cũng thể hiện bị cáo Nguyễn Phương Hằng thực hiện nhiều buổi livestream nhưng chỉ có 57 buổi được xác định phạm tội.
Trong 57 buổi livestream này, ông Huỳnh Uy Dũng có tham gia một buổi vào ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Nhưng video clip thể hiện ông Huỳnh Uy Dũng tham gia sau khi bà Hằng chấm dứt hành vi xúc phạm ông Nguyễn Đức Hiển, nhà báo Đức Hiển.
Ngoài ra, hành vi của bà Hằng và đồng phạm được thực hiện nhiều lần tại nhà riêng, khu du lịch Đại Nam, công ty cổ phần Đại Nam và trên xe ô tô.
Nhưng theo hội đồng xét xử, ông Huỳnh Uy Dũng và bị cáo Nguyễn Phương Hằng là vợ chồng nên bị cáo Hằng có quyền quyết định đối với việc sử dụng những tài sản chung này.
Trước đó, tòa án sơ thẩm đã trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh điều tra, làm rõ vai trò của ông Dũng có đồng phạm với Nguyễn Phương Hằng hay không.
Đồng thời đề nghị điều tra, xác định dấu hiệu phạm tội làm nhục người khác và vu khống của bị cáo Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm.
Hội đồng xét xử cho biết, theo cơ quan điều tra, Viện Kiểm sát cấp sơ thẩm đã tiến hành điều tra lại và ban hành cáo trạng mới.
Xác định Nguyễn Phương Hằng chỉ phạm tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Và không có cơ sở để xử lý hình sự đối với ông Huỳnh Uy Dũng về vai trò đồng phạm giúp sức Nguyễn Phương Hằng trong các buổi livestream.
Hội đồng xét xử cũng phân tích quá trình thụ lý án phúc thẩm, cơ quan tố tụng phúc thẩm có nhận lá đơn của ông Nguyễn Quang Tuấn.
Con của bị cáo Nguyễn Phương Hằng đề nghị hủy án sơ thẩm, làm rõ hành vi đồng phạm của ông Huỳnh Uy Dũng.
Song nội dung này đã được án sơ thẩm kiến nghị cơ quan điều tra xác minh theo thẩm quyền là phù hợp.
Vì giới hạn xét xử phúc thẩm nên cấp phúc thẩm không xem xét giải quyết kháng cáo này.
Theo hồ sơ vụ án, từ cuối tháng 4 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, bị cáo Nguyễn Phương Hằng thông qua 12 tài khoản mạng xã hội do bị cáo này quản lý.
Livestream phát ngôn trực tiếp trên mạng có nội dung bịa đặt, sai sự thật, xúc phạm nghiêm trọng uy tín, danh dự các cá nhân.
Các bị cáo trong vụ án đã đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư trái quy định đối với 10 người gồm.
Ông Võ Nguyễn Hoài Linh, tức nghệ sĩ Hoài Linh, bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh, tức ca sĩ Vi Oanh, bà Đặng Thị Hàn Ni, nhà báo luật sư.
Ông Nguyễn Đức Hiển, bà Trần Thị Thủy Tiên, ca sĩ Thủy Tiên và chồng là ông Lê Công Vinh, ông Huỳnh Minh Hưng, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Giàu và bà Trương Việt Hà.
Một trong những cái tên liên quan đến vụ án của bà Nguyễn Phương Hằng không thể không kể đến Đặng Thị Hàn Ni, nhà báo Hàn Ni.
Mới đây, người này đã bị Đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh thi hành kỷ luật bằng việc xóa tên ra khỏi danh sách luật sư thuộc đoàn và bà có 15 ngày để khiếu nại.
Cụ thể, ngày 14 tháng 5.
Ban chủ nhiệm Đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định về việc xử lý kỷ luật luật sư đối với bà Đặng Thị Hàn Ni.
Bà Hàn Ni bị xóa tên khỏi Đoàn Luật sư Thành phố Hồ Chí Minh. Quyết định này căn cứ theo điểm A khoản 3 điều 42 của Điều lệ Liên đoàn Luật sư Việt Nam và khoản 6 điều 40 của quy chế 50 QĐ HĐLSTQ ngày 8 tháng 3 năm 2023 của Hội đồng Luật sư Toàn quốc.
Bà Hàn Ni được cấp chứng chỉ hành nghề luật sư số 29.
44 TP LS CCHN do Bộ trưởng Bộ Tư pháp cấp ngày 8 tháng 8 năm 2006, thẻ luật sư số 4363 LS do Liên đoàn Luật sư Việt Nam cấp ngày 11 tháng 11 năm 2000.
Quyết định xóa tên có hiệu lực kể từ ngày 14 tháng 5 và bà Hàn Ni có quyền khiếu nại đến Ban Thường vụ Liên đoàn Luật sư Việt Nam trong thời hạn 15 ngày kể từ ngày nhận được quyết định.
Trước đó, ngày 1 tháng 3, xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt.
Bị cáo Đặng Thị Hàn Ni mức án 1 năm 6 tháng tù vì tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Liên quan đến vụ án, bị cáo Trần Văn Sĩ, cựu chủ nhiệm đoàn luật sư tỉnh Vĩnh Long, bị tuyên 2 năm tù.
Sau phiên tòa, ông Sĩ có đơn kháng cáo, còn bà Hàn Ni thì không.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.